Thưa quý vị, đến nay Việt Nam có 462.096 ca mắc COVID-19, trong đó gần 239.000 bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang.
Trưa ngày 1 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 1 tháng 9, thành phố ghi nhận thêm 20 bệnh nhân mắc COVID-19.
Trong đó 16 ca tại khu cách ly và 3 ca tại khu vực phong tỏa, 1 ca ghi nhận tại cộng đồng.
Như vậy, tổng số ca mắc tính từ khi Hà Nội áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 từ ngày 24 tháng.